Chuyển sang những thông tin thời tiết đáng chú ý khác. Ngày mùng 9 mùng 10 tháng 5 xuất hiện mưa lớn và lũ quét tại Lạng Sơn, Bắc Giang.
Chưa thể tưởng tượng mức độ nghiêm trọng của đợt lũ lần này, tính đến thời điểm hiện tại đang có hai nhà bị sập, 50 hộ phải di dời.
Lãnh đạo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Lục Ngạn cho biết.
Từ đêm 9 tháng 5 đến sáng mùng 10 tháng 5, tại địa bàn huyện Lục Ngạn có mưa to kéo dài.
Đồng thời, nước lũ ở tỉnh Lạng Sơn đổ về khiến nhiều xã ở huyện Lục Ngạn bị ngập lụt.
Ước tính có khoảng 10 xã bị ngập và chia cắt, trong đó có một số xã ngập sâu như Cấm Sơn, Tân Sơn, Phong Minh, Phong Vân.
Hiện nay mưa to đã dứt, nhưng nhiều xã ở huyện Lục Ngạn vẫn bị chia cắt bởi nước lũ.
Nhiều xã ngập lụt bị mất điện, ước tính ban đầu có khoảng 300 hectare lúa hoa màu và cây ăn quả bị ngập.
Hiện chưa có thiệt hại về người, các xã và huyện Lục Ngạn đang thống kê thiệt hại về tài sản.
Lãnh đạo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Lục Ngạn cho hay.
Đây là đợt mưa to bất thường mà nhiều năm vẫn chưa thấy ở địa bàn huyện Lục Ngạn.
Hiện cơ quan chức năng huyện Lục Ngạn đang huy động mọi lực lượng để hỗ trợ bà con các xã bị ngập lụt.
Còn tại Lạng Sơn, nhiều nhà dân tại khu dân cư Hòa Bình 2 thị trấn Đồng Mỏ bị nước cuốn trôi tài sản và úng ngập hơn 1,2 mét.
Khoảng 10 gia đình với gần 40 người dân bị mắc kẹt trong nhà.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 2 đã điều động 15 cán bộ chiến sĩ phối hợp với chính quyền thị trấn.
Tổ chức giải cứu người dân bị mắc kẹt ra khỏi nhà và di chuyển đến địa điểm an toàn.
Đến 10 giờ sáng ngày 10 tháng 5, lực lượng chức năng đã giải cứu được 10 người và tiếp tục huy động thêm hai xe.
Xuồng cứu nạn cứu hộ và 11 cán bộ chiến sĩ thuộc đội phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ trung tâm.
Để hỗ trợ cơ sở giải cứu người bị nạn.
Đối với hệ thống hạ tầng giao thông ghi nhận gần 20 tuyến quốc lộ, đường tỉnh, đường huyện.
Bị ngập cục bộ, sạt lở, có 11 cầu dân sinh bị ngập, trong đó có 5 điểm bị cô lập tại các huyện.
Văn Lãng, Tràng Định, Chi Lăng, Bắc Sơn.
Hàng chục hộ dân tại huyện Chi Lăng đã được di dời khỏi vị trí nguy hiểm.
Hiện công tác cứu hộ tìm kiếm cứu nạn đang được các địa phương tích cực triển khai theo phương châm bốn tại chỗ.
Đồng thời, đẩy mạnh tuyên truyền, cảnh báo nhân dân chủ động phòng tránh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn cũng đã thành lập các đoàn công tác để chỉ đạo kiểm tra, hỗ trợ công tác khắc phục hậu quả.